Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 244 Quốc khánh Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ, hôm nay Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng tới Chủ tịch Thượng viện Hoa Kỳ Michael Pence và Chủ tịch Hạ viện Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Nancy Pelosi.
Và cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã gửi điện mừng tới Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo.